Tại thành phố Hồ Chí Minh thì chiều ngày 30 tháng 8 rất đông người dân đổ về các bến xe.
Bắt đầu kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài 3 ngày.
Khiến cho nhiều tuyến đường cửa ngõ ùn tắc và phương tiện giao thông di chuyển đầy khó khăn.
Tâm điểm ủng ứ là các tuyến đường quanh bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh.
Như Xô Viết Nghệ Tĩnh, quốc lộ 13, vòng xoay Hàng Xanh, khu vực trước cổng bến xe miền Đông.
Cuối giờ chiều, lượng phương tiện đổ về đông đúc khiến lực lượng cảnh sát giao thông.
Và thanh tra giao thông vất vả điều tiết, phân luồng nhằm tránh xảy ra kẹt xe.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phối hợp tổ chức các tổ tuần tra lưu động.
Kịp thời xử lý tình trạng phương tiện dừng đổ không đúng quy định và nạn xe dù, bến cóc.
Trong hai ngày cao điểm 30 và 31 tháng 8, dự báo tại bến xe miền Đông.
Lượng khách có thể đạt gần 110.000 lượt trên một ngày, tăng 67% so với ngày thường.
Tại bến xe miền Tây, khả năng lượng khách tăng từ 2 đến 4% so với cùng kỳ.
Kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay chỉ kéo dài 3 ngày nên nhiều người dân chọn đi các tuyến.
Có cự ly trung bình ngắn từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh từ Bình Định trở vào.
Hoặc các tuyến đi khu vực Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ.